Rất nhiều người gặp triệu chứng buồn nôn và chóng mặt, sau đó dẫn đến hôn mê và tử vong.
Cơ quan chức năng xác nhận trong số 8 người tử vong, có người chết tại nhà.
Có người tử vong trên đường đưa đi cấp cứu, có người tử vong sau khi cấp cứu.
Có người tử vong khi đang làm nương.
Ngoài ra, hàng chục người khác bị ảnh hưởng đã được đưa đi cấp cứu.
Tại cơ sở y tế các tuyến huyện tỉnh, 4 người đã được cho về nhà.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi vụ ngộ độc xảy ra,
Các bệnh nhân kịp thời được đưa lên tuyến tỉnh, huyện để cấp cứu.
Ghi nhận tại Bệnh viện tỉnh Lai Châu có 3 nạn nhân nặng nhất.
Chúng tôi đang có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu.
Để tìm hiểu công tác cứu chữa cho các bệnh nhân.
Có 3 ca nặng nhất đã được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lai Châu.
Tại đây, các bác sĩ của bệnh viện đã huy động mọi nguồn lực chuyên môn để cứu chữa cho bệnh nhân.
Qua ghi nhận, các bệnh nhân khi nhập viện đều trong tình trạng nguy kịch, sức khỏe rất yếu.
Cả ba bệnh nhân này thì được xe cấp cứu đón từ trên Phong Thổ về.
Trong tình trạng bệnh nhân lơ mơ, mắt nhìn mờ.
Tình trạng rất là nặng, huyết động không ổn định.
Đã được chúng tôi điều trị cấp cứu và lọc máu cấp cứu ngay trong đêm qua.
Hiện tại thì hai bệnh nhân còn tạm ổn định.
Còn một bệnh nhân rất là nặng, có nguy cơ tử vong cao.
Vẫn đang tiếp tục chạy thận.

Em cũng không rõ lắm nhưng mà chú thì lúc sáng thì bảo là thấy đau đầu, nhức đầu, chóng mặt.
Muốn đâu thì họ em đưa chú ra trạm y tế.
Một lúc rồi chú là về.
Chú bảo chú không mua ở đấy, nhưng mà đến tối họ em là đưa chú ra đấy.
Sau bác sĩ bảo là ở đây hỗ trợ đây thì về xuống huyện.
Sau họ em đưa chú ra huyện.
Thì các anh bảo là phải lên tỉnh, xong đưa lên tỉnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Lai Châu đã đến động viên, chia sẻ, giúp đỡ gia đình các nạn nhân, cứu chữa những người còn sống.
Và lo công tác chôn cất những người xấu số.
Đồng thời cấp ủy chính quyền địa phương, các đoàn thể lên các nương rẫy để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.
Huy động những người có tham gia ăn cỗ hôm đó về các trung tâm y tế để khám xét nghiệm chữa trị kịp thời nếu có nhiễm độc xảy ra.
Hiện các cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ ngộ độc chết người này. Liên quan đến vụ việc này, vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay, trong thời điểm hiện tại, Ủy ban tỉnh Lai Châu sẽ tổ chức họp báo thông tin về vụ việc. Những thông tin mới nhất chúng tôi sẽ cập nhật trong bản tin sau. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem. Bản tin tiếp tục với thông tin đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Đôi nam nữ đã tử vong trong căn hộ chung cư cao cấp ở đường Nguyễn Hữu Thọ.
Tân Phong, quận 7. Hiện công an quận 7 đang tiếp tục điều tra. Theo thông tin chúng tôi có được thì nguyên nhân của vụ việc bước đầu được xác định có thể do mâu thuẫn trong việc tình cảm.
Vào sáng ngày 13 tháng 2, người thân đến tìm gặp thì phát hiện chị Nguyễn Thị Bé Ngoan sinh năm 1986.
Và anh Lâm Hoàng Đức sinh năm 1985 cùng quê tại Cà Mau đã tử vong trong căn hộ thuộc tầng 27.
Trên người có nhiều vết thương nghi do dao đâm nên đã hô hoán.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai những người có liên quan.
Bước đầu xác định cả hai có quan hệ tình cảm, gần đây có mâu thuẫn nên thường cãi vã.
Rất có thể nam thanh niên đã sát hại bạn gái rồi tự sát.
Vào rạng sáng nay, hàng chục quái xế đã tụ tập tại khu vực ngã ba sông Thao.
Xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để đua xe gây náo loạn trên tuyến quốc lộ 1A.
Sau khi ngăn đường, hàng chục thanh niên chạy với tốc độ cao và nẹp bô inh ỏi.
Thậm chí nhiều thanh niên còn nằm trên yên xe và điều khiển bằng chân bốc đầu xe.
Sau đó nhóm này di chuyển về khu vực ngã ba sông Thao và tiếp tục đưa xe máy ra đường.
Chặn các phương tiện lưu thông theo chiều ngược lại.
Việc tổ chức đua xe của những thanh niên trên đã thu hút hàng trăm người dân hiếu kỳ tụ tập đến để vỗ tay và cổ vũ.
Tuyến quốc lộ 1A bất đắc dĩ phải trở thành đường đua hàng giờ đồng hồ.
Các phương tiện khác bị chặn, gây kẹt xe kéo dài.
Hiện địa phương đã báo cáo với công an để giải quyết tình trạng trên. Thưa quý vị và các bạn, thuốc hướng thần hay thuốc mê là thuốc có chứa dược chất kích thích hoặc ức chế thần kinh, gây ảo giác, mất sự tỉnh táo, đã và đang trở thành công cụ của không ít đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi lừa đảo hay chiếm đoạt tài sản. Mới đây nhất tại tỉnh Thanh Hóa, sau một thời gian điều tra, mở rộng vụ án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt giữ thêm 3 đối
Gồm Trịnh Hữu Văn tức là Văn Thạc, Vũ Văn Tranh và Hồ Văn Trọng trong ổ nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách cho các nạn nhân uống thuốc hướng thần.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2016, Công an Thanh Hóa đã bắt giữ ba đối tượng.
Lê Sĩ Tùng tức Tùng Sáu, Nguyễn Ngọc Cầu và Lê Đức Hùng tức Hùng Tưởng.
Ba đối tượng đã thuê xe ô tô, sau đó bỏ thuốc hướng thần vào bia hoặc nước ngọt mời lái xe uống.
Rồi rủ các nạn nhân đánh bạc.
Do tác dụng của thuốc hướng thần khiến các nạn nhân đều rơi vào trạng thái tinh thần mơ hồ.
Bị các đối tượng lừa gạt bắt viết giấy vay nợ, thậm chí thế chấp tài sản là chiếc xe ô tô.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ tháng 8 năm 2016 đến khi bị bắt.
Các đối tượng này đã liên tiếp gây ra 5 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt xe ô tô của các nạn nhân trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án này.
Vậy ai là nạn nhân của các đối tượng nói trên thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa để được giải quyết.
Công an phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Quang Thắng.
Tuổi, quê tại thành phố Hà Nội để tiếp tục làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản tại một cửa hàng tạp hóa.
Trước đó vào khoảng 4 giờ chiều ngày 8 tháng 2, Thắng cùng một đối tượng tên Lâm điều khiển xe máy.
Đến một tiệm tạp hóa trên địa bàn phường Bình Hiên giả vờ mua nước uống.
Trong lúc chủ quán đi lấy hàng, Thắng nhanh chóng đột nhập vào khu vực cất tiền mua bán hàng, lấy cắp 20 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Đến ngày hôm nay, Công an phường Bình Hiên đã đấu tranh và làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Quang Thắng.
Hiện vụ việc tiếp tục được chuyển giao cho Công an quận Hải Châu để điều tra theo thẩm quyền.
Với hành vi cướp tài sản, các đối tượng gồm Hoàng Mạnh Hiệp và Đinh Quốc Tuấn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 2, Hiệp và Tuấn phát hiện một đôi nam nữ đang đứng tâm sự ở cánh đồng thôn Cổ Loan Thượng.
Xã Ninh Tiến, thành phố Ninh Bình thì nảy sinh ý định cướp tài sản.
Tuấn đứng ngoài cảnh giới, còn Hiệp cầm dao đe dọa nam thanh niên yêu cầu đưa tài sản.
Do sợ hãi, nam thanh niên đó đã lấy.
Chiếc điện thoại di động iPhone 6 đưa cho Hiệp.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Ninh Bình đã triển khai lực lượng truy xét theo dấu vết nóng.
Chỉ sau 18 giờ đã bắt được hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, chúng tôi đã nhận được nhiều phản ánh của người dân về tình trạng mất trộm phụ tùng ô tô.
Nhiều người trong số đó cho biết sau khi bị mất trộm phụ tùng, họ đã phải chấp nhận bỏ tiền ra.
Mua lại chính tài sản của mình đang có mặt tại chợ Hòa Bình, hay người dân vẫn quen gọi là chợ rời.
Bức xúc, bực mình và lo lắng là suy nghĩ của tất cả các nạn nhân.
Chính vì vậy, với quyết tâm cao nhất ngăn chặn hành vi phạm tội, trả lại sự bình yên cho cuộc sống.
Lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội đã vào cuộc theo dõi và đánh sập một đường dây trộm cắp.
Và tiêu thụ phụ tùng xe ô tô với quy mô lớn.
Điều đáng chú ý là, thưa quý vị, nhóm đạo trích trong đường dây này cho biết.
Chúng thường thực hiện vi phạm hành vi trộm cắp.
Theo đơn đặt hàng của các chủ tiệm tại chợ rời.
Một góc của khu chợ nổi tiếng Hà Nội, chợ Giời.
Tại đây tập trung hàng trăm nghìn loại phụ tùng xe ô tô.
Và trong số này, rất nhiều mặt hàng do các đối tượng trộm cắp phụ tùng ô tô cung cấp.
Thế nhưng đây là cách mà chủ cửa hàng giải thích về nguồn gốc hàng hóa.
Cửa hàng tôi mua ở đây những cái cho chị thấy này, những toàn những cái bảo hiểm, tức là những cái gara họ làm bảo hiểm ấy.
Tức là khi càng năm hoặc là 6 tháng một họ thanh lý đi.
Tức là họ những người quen họ cho họ bảo đến là bán cho rẻ và tức là hầu như là bán thanh lý.
Trong khi đó, các đạo trích phụ tùng ô tô chuyên nghiệp sau khi bị bắt giữ thì đã khai nhận điểm đến của các sản phẩm này.
Tôi toàn đưa lên trên chợ giời, gặp người nào hỏi mua là.
Tôi bán ở trên chợ giời. Tôi gặp một cái xe Mercedes trắng ở đường Trần Khát Chân thì tôi cũng đi qua và tôi vòng lại, tôi áp sát và tôi.
Lấy chiếc gương, xong tôi gọi cho anh Đức thì là lúc anh Đức anh về rồi thì anh ấy mua của tôi 1,8 triệu.
Thực tế cho thấy, tại địa bàn Hà Nội, tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô đã tạo thành đường dây hoạt động một cách bài bản, tinh vi.
Trong đường dây trộm cắp và tiêu thụ phụ tùng ô tô vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội đánh sập.
Ước tính tổng giá trị số phụ tùng nghi là tang vật trộm cắp lên tới hàng tỷ đồng.
Với những chiếc xe ô tô để hớ hênh và không có người trông coi như thế này.
Thì đây chính là cơ hội để cho các đối tượng ra tay trộm cắp phụ tùng xe ô tô.
Để bẻ gãy một chiếc gương chiếu hậu của xe ô tô, các đối tượng chỉ mất chưa đầy 2 phút.

Vâng, chủ của chiếc xe ô tô bán tải này vừa mua xe mới thì đã bị cậy mất đồ.
Và đây là cách mà chủ xe đối phó với tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô. Tôi vừa mua xe 2 tuần thì có vào nhà khoảng 2 phút, thì quay ra đến nơi thì đã bị cậy mất các cái ốp ở đằng này. Thì hiện tại thì bây giờ có phương án là tôi phải gia cố bằng cách là ốc vít. Mặc dù biết là nó không đẹp nhưng mà cũng không có lựa chọn nào khác.
Tình trạng trộm cắp phụ tùng xe ô tô đang diễn biến hết sức phức tạp.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó thì với mỗi người dân.
Dù bằng cách nào đi chăng nữa cũng cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác và chủ động phòng ngừa tội phạm.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm cùng với biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Công an huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Lê Văn Luyện sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu 12 thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng này có một vết sẹo cong 1,5 cm cách 3 cm sau mép trái.
Đối tượng Trần Kim Sự sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu phố 6, phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng này cao 1m60, da trắng, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tay vuông.
Bên cạnh đó, công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1988, cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu như có thông tin về các đối tượng trên.
Thì báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 14 tháng 2. Không khí lạnh có cường độ ổn định nên thời tiết chủ đạo tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới vẫn là ít mưa, ngày nắng. Do
Trường phân kỳ trên cao suy yếu nên nền nhiệt độ tại đây sẽ tăng dần từng ngày. Nhiệt độ trong ngày 15 tháng 2 phổ biến từ 12 đến 24 độ và đến ngày 17 tháng 2 sẽ tăng lên mức 14 đến 26 độ, thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh. Khu vực phía Đông Bắc Bộ, không khí lạnh sẽ suy yếu và di chuyển ra phía đông, tạo điều kiện cho đới gió Đông Nam đưa hơi ẩm từ biển vào trong đất liền nên khả năng xuất hiện mưa nhỏ, sương mù về đêm và sáng sớm. Ban ngày trời hửng nắng, tiết trời ấm áp hơn. Nhiệt độ trong 3 ngày tới dao động trong khoảng từ 13 đến 24 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày mai trời vẫn có mưa rải rác.
Tuy nhiên lượng mưa không nhiều, phổ biến ở mức là dưới 5 mm.
Sang đến ngày 16 và ngày 17, không khí lạnh suy yếu và di chuyển ra phía đông, mưa hầu như không còn.
Ngày có nắng, nhiệt độ giao động từ 15 đến 24 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày 15 nhiều mây, phía Bắc có mưa rải rác, trời lạnh, phía Nam có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 3.
Đến 2 ngày tiếp theo, mây thay đổi, trời giảm mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ toàn vùng tăng dần, chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Mức nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày sắp tới trời phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Tuy nhiên do không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam nên tại đây trời sẽ rét về đêm và sáng.
với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Đến trưa chiều nên nhiệt độ tại khu vực này lại tăng khá nhanh, có thể đạt mức là 29 độ.
Nam Bộ là khu vực có thời tiết đẹp nhất trên phạm vi cả nước trong.
Sắp tới chưa có hình thế thời tiết gây mưa nào nên tại đây phổ biến là khô ráo, không mưa, ngày nắng.
Nhưng cường độ nắng cũng không gay gắt mà nhiệt độ cao nhất ngày chỉ có thể đạt tới mức là 33 độ vào ngày 17 tháng 2.
Thời tiết khá thuận lợi cho giao thông đi lại.